Tại hội nghị biểu dương các huyện, xã, hộ gia đình thoát nghèo giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 diễn ra mới đây.
Đã có 30 hộ gia đình tiêu biểu được trao tặng bằng khen của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban dân tộc.
Nhiều dự định trong phát triển sản xuất đã được chia sẻ, khẳng định quyết tâm thoát nghèo bền vững của các hộ nghèo cũng như của chính quyền địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau 2 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020 đã góp phần làm giảm đáng kể tỷ lệ hộ nghèo cả nước.
Song có lẽ kết quả lớn nhất chính là đã hình thành nên được ý thức tự mình vươn lên thoát nghèo của các hộ gia đình. Đảng và Nhà nước đã quan tâm thì đã hỗ trợ thì là.

nhiều dự định trong phát triển sản xuất đã được chia sẻ khẳng định quyết tâm thoát nghèo của các hộ gia đình